Theo số liệu vừa được Cục Quản lý giá Bộ Tài chính công bố, trong quý 2 năm 2000.
Các doanh nghiệp đầu mối đã sử dụng hết hơn 3.800 tỷ đồng để bình ổn giá xăng dầu.
Theo báo cáo trong quý 2, Quỹ bình ổn giá xăng dầu đã chi sử dụng hơn 3.800 tỷ đồng.
Cho 19 trên 21 doanh nghiệp xăng dầu đầu mối, trong đó riêng tập đoàn xăng dầu Việt Nam Petrolimex.
Chiếm hơn phân nửa với hơn 1.500 tỷ đồng.
Theo quy định hiện hành, các doanh nghiệp xăng dầu đầu mối được sử dụng quỹ bình ổn giá.
Khi có sự cho phép của cơ quan chức năng là Liên Bộ Công Thương Tài chính.
Việc này sẽ được thực hiện khi cơ quan chức năng muốn giữ giá bán lẻ trong nước thấp hơn giá cơ sở.
Được hình thành bởi giá nhập khẩu thuế phí.
Trong quý 2 vừa qua, cơ quan liên bộ liên tục yêu cầu các doanh nghiệp đầu mối giữ giá bán lẻ.
Và cho phép sử dụng quỹ bình ổn giá để bù đắp phần chênh lệch do giá cơ sở tăng cao.
Có những thời điểm mức sử dụng quỹ của các mặt hàng lên tới 1.000 đồng một lít.
Cao gấp 3 lần mức trích lập.
Trong khi đó, mức trích lập trong giai đoạn này chỉ đạt hơn 1.500 tỷ đồng.